Canh, chủ động ứng dụng khoa học công nghệ. Đây là định hướng mới trong phát triển kinh tế thủy sản của huyện Kiến Thụy, góp phần giúp người dân tận dụng tối đa các nguồn lợi.
Trong năm vừa qua thì được sự quan tâm của thành phố và sự chỉ đạo quyết liệt của huyện thì cái nuôi thâm canh thì đã có sự tăng trưởng rõ rệt.
Nuôi trồng thủy sản theo hướng thâm canh giúp người dân được tiếp cận với kỹ thuật nuôi mới, năng suất cao, ổn định hơn so với nuôi trồng theo hướng quảng canh.
Tuy vậy, khi áp dụng vào thực tế vẫn gặp không ít khó khăn.
Để bỏ được cái nuôi trồng truyền thống mà chuyển sang nuôi trồng thâm canh này cũng là một vấn đề rất là khó khăn đối với các cấp các ngành.
Ở đây nó có một cái là bà con cũng đã tìm hiểu, cũng đã nghiên cứu và cũng đã đi tham quan học tập ở nhiều nơi và cũng khẳng định nó là hiệu quả.
Tuy nhiên là cái việc mà triển khai được thì nuôi thâm canh nó đòi hỏi cái nguồn vốn rất là lớn.
Cho nên là với người nông dân thì mà bỏ ra một vài tỷ để đầu tư thì đấy là một vấn đề rất khó khăn.
Cái khó khăn nhất.
Trong vấn đề mà triển khai thâm canh hiện nay.
Để giải quyết bài toán ấy, thay vì áp dụng đồng bộ, huyện Kiến Thụy đã thực hiện các mô hình nuôi trồng thí điểm.
Tân Trào là xã đầu tiên triển khai mô hình này và có một số hộ nuôi trồng đạt hiệu quả đứng đầu Kiến Thụy.
Nếu như trước đây theo cách sản xuất truyền thống, mỗi năm mỗi hộ chỉ thu hoạch được một vụ.
Thì chuyển sang hướng thâm canh, bà con quay vòng được ít nhất hai vụ mỗi năm.
Trung bình mỗi vụ cho thu hoạch từ 3 đến 4 tấn hải sản trên mỗi hectare.
Năm thu hoạch khoảng 3 vụ, mỗi vụ trung bình rơi vào tầm 30 tấn.
Rồi là mô hình thì mình làm này thì nó sẽ gọi là mình bao quát được hơn, công việc làm nó thuận lợi hơn.
Nuôi tôm đây hơn 2 hecta mà nuôi nó hiệu quả, cũng đạt, nói chung là mặt dễ chịu.
Cái giá trị, cái hiệu quả và nó mang lại rõ rệt so với cái nuôi trồng truyền thống.
Thì cái thứ nhất là nó nuôi là nuôi chuyên canh.
Và thứ hai nữa là nó nuôi tập trung.
Và thứ ba nữa là quản lý tốt cái dịch bệnh trong chăn nuôi.
Kiến Thụy cũng đã hỗ trợ các xã xây dựng trạm điện biến thế ba pha, quy hoạch mương cấp thoát nước, giao thông.
Giúp bà con mở rộng khai thác hiệu quả nuôi trồng thủy sản theo hướng thâm canh.
Phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng của địa phương.
Theo cái chỉ đạo của thành phố cũng như của huyện thì phòng nông nghiệp cũng bám sát địa bàn.
Và cũng sẽ hỗ trợ bà con về mặt kỹ thuật.
Về chuyên môn và đồng thời là cũng tìm kiếm các cái thị trường hỗ trợ bà con để coi như là tiêu thụ các cái sản phẩm.
Nhằm hướng đến việc đầu tư phát triển quy mô lớn đồng bộ.
Kiến Thụy đã triển khai xây dựng quy hoạch vùng sản xuất tập trung tại từng xã.
Như xã Tân Trào có 100 hectare giống thủy sản, xã Tú Sơn có 100 hectare nuôi trồng thủy sản nước ngọt.
Và mở rộng duy trì diện tích nuôi trồng tại các xã khác. Năm 2017, tổng sản lượng nuôi.

Thời điểm hiện tại, diện tích nuôi trồng thủy sản thâm canh ở Kiến Thụy.
Chủ yếu vẫn nằm ngoài đê, xa trung tâm và ít nhiều khả năng đầu tư của các hộ dân cũng đang còn hạn chế.
Tuy vậy, phát triển nuôi trồng thủy sản theo hướng thâm canh đã giúp người dân nâng cao kinh nghiệm.
Kỹ thuật, khai thác hiệu quả tài nguyên mặt nước để nâng cao thu nhập.
Đưa nuôi trồng thủy sản trở thành mũi nhọn trong phát triển kinh tế của huyện.